Kỳ họp thứ 12 Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh khóa 9 cũng đã khai mạc.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tp Hcm đã dự và phát biểu tại kỳ họp.
Kỳ họp tập trung vào các nội dung như báo cáo tình hình kinh tế xã hội năm 2000.
và nhiệm vụ giải pháp năm 2019, kết quả kiểm tra giám sát chuyên đề việc giải quyết khiếu nại.
Của cử tri trong lĩnh vực cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà.
Và lấy phiếu tín nhiệm các chức danh do Hội đồng Nhân dân thành phố bầu, trả lời chất vấn của các đại biểu.
Công tâm, khách quan, cân nhắc toàn diện trong ghi phiếu tín nhiệm.
Phản ánh được toàn diện các vấn đề cử tri quan tâm đến kỳ họp.
Để kỳ họp đạt được những kết quả định hướng đúng, bám sát với yêu cầu thực tiễn của cuộc sống.
Hội đồng Nhân dân thành phố sẽ tập trung làm rõ các nguyên nhân về ngập nước.
Ùn tắc giao thông, ô nhiễm môi trường, nạn cướp giật đường phố.
Tai nạn giao thông chưa được kéo giảm, tình trạng đơn thư vượt cấp, đơn thư còn tồn đọng kéo dài.
Một số địa phương còn xảy ra sai phạm.
Đặc biệt, Hội đồng Nhân dân thành phố sẽ nghe báo cáo về chính sách đền bù.
Hỗ trợ tái định cư khu đô thị mới Thủ Thiêm nhằm thực hiện kết luận 1483 của Thanh tra Chính phủ.

Thì ngay lập tức quận 2 mời vào ở khu là tái định cư, tức là các chung cư, chờ đến khi nào giải quyết xong. Trong năm qua, thành phố đã xử lý vi phạm kỷ luật 97 cán bộ Đảng.
Trong đó đã khai trừ ra khỏi Đảng một đảng viên.
Phát huy những kết quả đạt được, năm 2019, thành phố sẽ phấn đấu thực hiện đột phá trong cải cách hành chính.
Để thu hút đầu tư và hài lòng của người dân, doanh nghiệp, quyết tâm phấn đấu đưa thành phố phát triển nhanh và bền vững.